Tiếp tục phiên họp thứ 3, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nghe và cho ý kiến về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật chuyển giao công nghệ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội, mặc dù luật chuyển giao công nghệ được thực thi 10 năm nay.
Nhưng thời gian qua, tốc độ đổi mới công nghệ trong các doanh nghiệp rất thấp, chưa đạt như mong muốn.
Một số ngành, lĩnh vực vẫn sử dụng công nghệ lạc hậu.
Chúng ta vẫn chuyển giao công nghệ thông qua mua máy móc, thiết bị phần lớn đã lạc hậu 2 đến 3 thế hệ.
Điều này ảnh hưởng trực tiếp đến hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế nước ta.
Thảo luận tại phiên họp, không ít đại biểu lo lắng trước việc Việt Nam có thể trở thành bãi rác công nghệ của thế giới.
Và đặt câu hỏi liệu khi sửa đổi, bổ sung một số điều của luật có ngăn chặn được việc này không?
Các đại biểu cũng băn khoăn sau 10 năm qua, luật ra đời nhưng nước ta vẫn chưa xây dựng được thị trường về khoa học công nghệ.
Liệu sau khi được sửa đổi, luật có giải quyết được bất cập này?
Các đại biểu cũng cho rằng cần phải làm rõ hơn những chính sách của nhà nước đối với hoạt động chuyển giao công nghệ.
Cũng như những chính sách hỗ trợ các tổ chức, cá nhân đầu tư cho khởi nghiệp công nghệ.